Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Cần Thơ, bốn du khách người Trung Quốc đến từ thành phố Vũ Hán đang đi du lịch tại Cần Thơ muốn xin gia hạn visa để ở lại Việt Nam vì chưa muốn quay về nơi dịch bệnh đang hoành hành.
Bốn người này hiện đang lưu trú tại một khách sạn ở quận Ninh Kiều từ ngày 25 tháng 1 và đã được bố trí hai phòng riêng biệt và cách ly tại một tầng của khách sạn, được kiểm tra thân nhiệt hai lần mỗi ngày và được khuyến cáo hạn chế ra ngoài.
Kết quả kiểm tra cho thấy thân nhiệt của 4 du khách ở mức bình thường, chưa phát hiện bất cứ dấu hiệu nào nghi nhiễm virus nCoV.
Theo dự kiến, đến ngày 13 tháng 2, các du khách Trung Quốc trên sẽ về Vũ Hán. Tuy nhiên, do các chuyến bay đến Vũ Hán đã bị hoãn, cộng với tâm lý không muốn quay về vùng dịch nên 4 du khách này đã xin gia hạn visa để tiếp tục được ở lại Việt Nam.